Kính thưa quý vị, đến chiều nay, Công an quận Tân Phú cùng các phòng nghiệp vụ Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Vẫn phong tỏa hiện trường và lấy lời khai các nhân chứng điều tra vụ cháy là khiến hai người tử vong.
Và cũng như là hai nạn nhân tử vong được xác định là rơi từ tầng 10 xuống đất.
Và qua khám nghiệm hiện trường thì trước đầu cơ quan chức năng nghi ngờ là nguyên nhân dẫn đến vụ cháy.
Là do đổ xăng phóng hỏa.
Trước đó, như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin, hơn 4 giờ sáng cùng ngày.
Người dân phát hiện khói lửa bốc lên nghi ngút tại tầng 10 chung cư Carillon nên hô hoáng.
Lúc này hàng trăm người dân chung cư hốt hoảng tháo chạy thoát thân bằng cầu thang bộ.
Trong ít phút, khói lửa bao trùm căn hộ tại tầng 10, lực lượng tại chỗ không thể tiếp cận dập lửa.
Trong lúc hỏa hoạn, hai người phụ nữ được xác định là hai mẹ con.
Nguyễn Thị Ngọc Nga sinh năm 1979, Nguyễn Thị Ngọc Mỹ sinh năm 1995 rơi từ căn hộ này xuống đất tử vong.
Nhận tin, lực lượng điều động nhiều xe chữa cháy cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ có mặt chữa cháy.
Ít phút sau ngọn lửa được khống chế hoàn toàn. Tại hiện trường, căn hộ xảy ra vụ cháy, nhiều tài sản bị thiêu rụi.
Cơ quan công an phát hiện có mùi xăng bốc nồng nặc.
Cư dân tại chung cư cũng cho biết sau tiếng nổ lớn, cửa kính bể và văng xuống dưới cũng là lúc ngọn lửa bùng phát dữ dội.
Hai mẹ con rơi lầu trước khi lực lượng cứu hộ tới.
Cùng ngày, lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường Hòa Thạnh cũng cho biết, qua thông tin từ người nhà nạn nhân.
Thì bà Nguyễn Thị Ngọc Nga có dấu hiệu trầm cảm và bị bệnh ung thư giai đoạn cuối, từng có ý định tự tử, được người dân cứu.
Qua khám nghiệm hiện trường, lời khai nhân chứng, bước đầu cơ quan chức năng nghi ngờ nguyên nhân vụ cháy là do người mẹ tự đổ xăng phóng hỏa.